Tiến hành đấu tranh, kiên trì với đối tượng cùng với những chứng cứ khoa học không thể chối cãi, thì cuối cùng chính gã chồng này đã phải cúi đầu thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vì việc gây ra cái chết cho người vợ của mình.
Sau đó tạo dựng hiện trường giả nhằm che đậy hành vi và gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Ngày 3 tháng 6 năm 2023, hơn 4 tháng sau khi phát hiện bà Lê Thị Thu Liễu, sinh năm 1900.
Chết chưa rõ nguyên nhân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Thuật, sinh năm 19.
Ngụ tại thôn Xuân Điền, xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Thuật sống chung với nạn nhân là Liễu như vợ chồng từ năm 2018 nhưng không đăng ký kết hôn. Chúng tôi chỉ đạo kiểm sát viên phối hợp với điều tra viên, đặc biệt là trong thực hiện các hoạt động điều tra, đó là lấy lời khai cho thực hiện điều tra, tiến hành các hoạt động.
Tội phạm. Đồng chí có ý kiến giờ? Trước vụ án có tính chất phức tạp, toàn bộ quá trình điều tra giữa Công an tỉnh Bình Thuận và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã thường xuyên có sự trao đổi, phối hợp nhịp nhàng, xem xét kỹ lưỡng các tài liệu chứng cứ.
Để đảm bảo quy trình tố tụng đúng quy định pháp luật.
Chúng tôi đã họp phòng và phân công kiểm sát viên có kinh nghiệm.
Cảnh sát viên và có thêm cảnh sát viên phụ để chúng tôi cùng với cơ quan điều tra.
Tham gia các hoạt động khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và cùng cơ quan điều tra thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Để đảm bảo quá trình cái việc truy tìm các đối tượng nhanh chóng.
Sau khi mà tiếp nhận được tin báo của công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Tôi trực tiếp thành lập hai tổ công tác đến hiện trường.
Tổ thứ nhất thì phối hợp cùng với công an Hàm Thuận Bắc.
Phòng kỹ thuật hình sự cùng cơ quan pháp y thì tiến hành.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường sơ bộ ban đầu.
Thì nhận định là chị Liễu chết là do cái tác động của ngoại lực.
Theo kế hoạch, lực lượng điều tra được chia thành nhiều mũi.
Tổ kỹ thuật hình sự triển khai mở rộng phạm vi khám nghiệm hiện trường.
Tìm kiếm, thu giữ những dấu vết liên quan.
Đồng thời, bác sĩ pháp y tiến hành giải phẫu tử thi.
Trong khi đó, các điều tra viên của phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an huyện Hàm Thuận Bắc và công an xã Hàm Hiệp.
Tập trung khai thác lời khai của ông Nguyễn Văn Thuật, chồng của bà Liễu.
Ngoài ra, tất cả những người liên quan có mặt hoặc vắng mặt một cách bất thường.
Trước, trong và sau khi phát hiện bà Liễu tử vong.
Đều được mời lên làm việc để sàng lọc kỹ lưỡng. Tại hiện trường thì.
Sau nhiều lần khai báo bất nhất về quá trình phát hiện bà Liễu tử vong trong nhà.
Ông Thuật thừa nhận vào tối ngày 27 tháng 2 năm 2023.
Sau khi cả nhà đám giỗ xong, mọi người đi về thì giữa ông Thuật và bà Liễu có xảy ra tranh cãi.
Do bực tức nên ông Thuật đã dùng dây ống nước đánh trúng cổ bà Liễu.
Sau đó bà Liễu vào giường ngủ bình thường.
Đến 12 giờ khuya cùng ngày thì ông Thuật đóng hết các cửa.
Và leo ra ngoài bằng cửa sổ sau phía sau chuồng bò để đi làm.
Đến 13 giờ trưa ngày 28 tháng 2, khi đi làm về, ông Thuật lại vào nhà bằng cửa sổ.
Sau đó phát hiện bà Liễu đã tử vong.
Lúc này ông Thuật tiếp tục leo ra ngoài bằng cửa sổ để chạy qua nhà người quen.
Nhờ chở đến công an xã trình báo vụ việc.
Tiếp tục là xác.
Minh là cái ngày hôm đó là cái đối tượng Thuật là đi đâu, làm gì với ai.
Trong cái thời gian là từ cái đêm hôm trước, từ lúc xảy ra sự việc cho đến hết cái ngày hôm sau.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng Thuật thì leo ra leo vào như vậy.
Thì cơ quan điều tra thấy là nó không có hợp với tình tiết khách quan như mọi người.
Bình thường như mọi người ấy, thì nếu mà giả sử khi xảy ra cái sự việc đó thì bị can Thuật.
Không có thể nào mà bình tĩnh đến nỗi mà leo qua cái bức tường của phòng ngủ.
Và leo qua lại cái bức vách, cái cửa sổ phía sau chuồng bò.
Nếu mà người bình thường thì sẽ mở cửa phòng ngủ, mở cửa các cái cửa ra vào của mình.
Và hô hoán những người xung quanh để kêu người ta vô là vợ tôi bị chết hay như thế nào.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, lực lượng kỹ thuật hình sự thu giữ được một sợi dây ống nước dài khoảng 2 mét trong nhà.
Chứng cứ này phù hợp với lời khai của ông Thuật.
Cơ quan điều tra đánh giá, nếu dùng ống nước để đánh thì sẽ tạo vết hằn rõ và khó có thể là tác nhân chính khiến nạn nhân Liễu tử vong.
Tuy nhiên, lời khai của ông Thuật cần phải được đấu tranh làm rõ vì còn nhiều điểm mâu thuẫn.
Khi vợ anh về phát hiện là vợ anh đã cứng và không còn thở hay sao?
Mâu thuẫn sau khi là tôi đi ra khỏi nhà và đến trưa á, thì
11 giờ, 1 giờ trưa thì tôi quay về nhà thì phát hiện là vợ tôi đang bị có dấu hiệu là cứng, không thở.
Cái đánh và cái siết cổ thì nó sẽ là khác nhau rất nhiều.
Và cái đánh thì không gây ra cái ngạt cơ học được, khó mà gây ra ngạt cơ học.
Mà cái trường hợp này là siết cổ, mà siết cổ là phải nói là.
Động lực về ý chí phạm tội là nó là rõ ràng là cố ý hoàn toàn.
Còn nếu đánh thì giả sử vô tình đánh mà bị một cái mà không may thì trúng chỗ hiểm thì nó là chuyện khác.
Còn đã là siết cổ là hành vi phải nói là cũng quyết liệt, phải là cố ý cao độ, không?
Và thời gian diễn ra là có thời gian, ít nhất là cũng phải từ 2 phút trở lên.
Gia đình báo là phát hiện là chết trong màn mà.
Thì mình xem xét kỹ đây, mình nghĩ đây là không phải là cái chết bình thường mà đây có dấu hiệu bất thường. Thì.
Đến án mạng thì mình báo cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Thì trong quá trình khám nghiệm thì phát hiện thêm là dưới lòng bàn tay của nạn nhân có một vết thương đã được băng dính băng keo cá nhân.
Thì mình nghĩ là vết thương này là đã có trước khi chết thì người ta còn sống người ta mới băng.
Cái người chết thì không bao giờ mà người ta lấy keo cá nhân băng gì được.
Sau khi tiến hành các bước khám nghiệm hiện trường một cách tỉ mỉ để thu thập tất cả các dấu vết liên quan, cơ quan.
Pháp y tiến hành giải phẫu tử thi để làm rõ những mâu thuẫn trong lời khai của ông Thuật.
Trong đó ông Thuật cho rằng bà Liễu có tiền sử bệnh lý giật kinh phong.
Nghe lời ông chồng nói là cô này đã có cái chứng bệnh giật kinh phong rồi đó. Đó là.
Đó là mình khi mà mình giải phẫu bộ não ra thì mình xem xét rất.
Kỹ về đại thể có những gì bất thường, những tiểu khu nào hay không.
Nhưng mà về đại thể mình thì không thấy bất thường.
Thì mình cũng có thu những cái mẫu não đó về làm vi thể.
Thì trong vi thể nó cũng không phát hiện gì bất thường.
Đó, cho nên mình có thể khẳng định được là loại trừ cái bệnh đó.
Người nạn nhân chết vì bệnh lý.
Ngoài việc chứng minh bà Liễu không tử vong do nguyên nhân bệnh lý.
Cơ quan pháp y cũng tiến hành lấy các
Mẫu bệnh phẩm, biểu bì dưới da của nạn nhân.
Để giải thích đánh giá về lời khai của ông Thuật là dùng ống nước đánh vào cổ bà Liễu.
Theo đó, kết quả phân tích cho thấy trong dạ dày của nạn nhân không có thức ăn.
Mà chỉ có một ít dịch, loại trừ khả năng nạn nhân tử vong do độc tố.
Đồng thời, nội tạng có dấu hiệu xuất huyết.
Do đó, chứng cứ khoa học càng được thêm củng cố là nạn nhân chết.
do yếu tố ngoại lực tác động vào vùng cổ.

Rõ ràng về nguyên tắc thì hung khí nào thì sẽ gây ra cái vết.
nạn nhân là xúc viết có dấu hiệu là thiếu oxy là bằng xúc viết bằng tím

Là dị vật. Hai cái phổi nạn nhân là xuất huyết, có dấu hiệu là thiếu oxy, là bầm xuất huyết, bầm tím. Thì những mẫu này là có dấu hiệu là của một nạn nhân chết tức thời, là chết nhanh, chết nhanh nó sẽ có những dấu hiệu này.
Để có được những bằng chứng khoa học, lực lượng kỹ thuật hình sự.
Đã phải mất rất nhiều tháng phân tích từng mẫu vật thu được.
Đồng thời, trao đổi thường xuyên với cơ quan cảnh sát điều tra.
Để tiến hành thực nghiệm hiện trường.
Vì ban đầu, ông Thuật chỉ thừa nhận dùng ống nước mềm đánh trúng vào cổ bà Liễu.
Do đó, về thời gian gây án, hung khí, tư thế hành động.
Dấu vết để lại trên cơ thể của nạn nhân.
Và cả diễn biến tâm lý phạm tội là chưa phù hợp.
Sau 5 lần thực nghiệm điều tra, với sự giám sát của kiểm sát viên.
Thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Thì cuối cùng sự thật cũng được phơi bày.
Có những cái lời khai của ông Thuật này là sai với thực tế.
So với chúng tôi đã khám nghiệm với hiện trường và tử thi.
Có được cái kết quả của pháp y và tôi trực tiếp nghiên cứu.
Các cái dấu vết để lại thì nó thể hiện trên các cái biểu bì da của nạn nhân.
Thì có cái chiều hướng là từ trước ra sau.
Nên từ đó tôi có chỉ đạo cho anh em cùng với tôi.
Tiếp tục đấu tranh với cái đối tượng Thuật này.
Sau đó thì đối tượng Thuật là thừa nhận.
Cái hành vi là dùng dây là siết vào cổ nạn nhân và kéo nạn nhân đi.
Sau đó thì nạn nhân chết.
Sau một lần thực nghiệm thì tiến hành về là phân tích.
Giữa cơ quan điều tra và cái BC09 là phân tích, đánh giá.
Cảm thấy chưa phù hợp thì tiếp tục đấu tranh tiếp.
Và làm khoảng 5 lần thực nghiệm như vậy.
Sau đó thì mới lần thứ năm thì lúc đó đối tượng mới chịu nhận.
Cái hành vi mà sử dụng cái sợi dây dù.
Là cái sợi dây mà đối tượng vẫn làm công cụ để đi kéo xe đó.
Cái giày đó là nó phù hợp.
Thì phóng to các cái hình mà tổn thương.
Mao mạch ở cái vùng cổ thì nó có các cái hình vải sợi đan xen.
Là của cái sợi dây ấy.
Nó phù hợp với sợi dây mà nạn nhân là trên cổ của nạn nhân.
Ngày 3 tháng 6 năm 2023.
Hơn 4 tháng sau khi phát hiện bà Lê Thị Thu Liễu chết chưa rõ nguyên nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Để khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Văn Thuật.
Trong suốt quá trình làm việc với cơ quan điều tra.
Đối tượng thuộc.
Lo sợ việc mình đã gây ra cái chết cho vợ là bà Liễu.
Nên đã nhiều lần quanh co, khai báo gian dối.
Không thừa nhận hành vi giết chị Liễu.
Nhưng với những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Và kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và quá trình hỏi cung bị can.
Với những lập luận sắc bén của cơ quan điều tra.
Đối tượng đành phải cúi đầu nhận tội.
Sau khi mà được lãnh đạo huyện phân công giải quyết vụ án này.
Thì bản thân tôi cũng nhận định đây là vụ án khá là phức tạp.
Lý do là sau khi thực hiện hành vi thì bị can cũng đã che giấu.
Cũng đã xóa dấu vết tại hiện trường cũng như là quăng đi hung khí.
Đó là tôi cũng đã chủ động phối hợp với là điều tra viên.
Tham gia lấy lời khai của bị can Thuật.
Cũng như là kết hợp với các tài liệu có trong hồ sơ.
Ví dụ như là kết luận giám định pháp y, xác định xem những cái tài liệu nào là.
Để buộc tội được bị can cũng như là để kiểm chứng lời khai của bị can Thực.
Cộng với lại là xác định xuống hiện trường, kiểm tra hiện trường.
Tiến hành cho bị can thực nghiệm điều tra.
Để củng cố lại hết tất cả các chứng cứ.
Cũng như là kiểm chứng lại lời khai của bị can.
Theo đó, khoảng 21 giờ ngày 27 tháng 2 năm 2023.
Sau khi tổ chức ăn nhậu tại nhà xong.
Giữa Thuật và bà Liễu xảy ra cãi vã, đập phá đồ đạc trong nhà.
Bực tức vì bị bà Liễu chửi bới, thách thức.
Nên Thuật đã lấy một sợi dây dù siết cổ khiến bà Liễu tử vong.
Do lo sợ việc mình đã gây ra cái chết cho chị Liễu.
Nên Thuật đã tạo dựng hiện trường và khai báo gian dối.
Không thừa nhận hành vi phạm tội.
Những lần chị Liễu nhậu say về, anh Thuật.
Nói chị Liễu thì chị Liễu có đánh anh Thuật.
Thì anh Thuật có lên báo với khu phố.
Xuất phát từ những cái nguyên nhân sâu xa đó.
Và cái ngày 27 tháng 2 á, là nhà anh Thuật có đám giỗ.
Và anh Thuật có nhậu cho nên khi mà chị Liễu hai vợ chồng cãi lộn.
Và có những cái bức xúc trong người như vậy.
Cho nên là mới dẫn đến cái hành vi là anh Thục dùng dây siết cổ chị Liễu.
Ngày 1 tháng 11 năm 2023.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hội đồng xét xử cho rằng hành vi sử dụng dây dù siết cổ người khác đến chết.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống chung của Nguyễn Văn Thuật.
Là nguy hiểm cho xã hội, cần xử phạt thật nghiêm.
Nhằm răn đe, giáo dục và phòng ngừa tội phạm chung.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thuật.
Với mức án 15 năm tù giam.
về tội giết người, đồng thời buộc bồi thường cho gia đình bị hại Liễu là 499 triệu đồng.
đồng thời buộc bồi thường cho gia đình bị hại liễu là bốn trăm chín mươi chín triệu đồng

đồng thời buộc bồi thường cho gia đình bị hại liễu là bốn trăm chín mươi chín triệu đồng